Mặc dù địa phương thuộc diện 30A, nhưng huyện vùng cao Tương Dương, tỉnh Nghệ An đã có 3 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Trong đó, Tam Quang là xã biên giới vùng cao đầu tiên của tỉnh đạt chuẩn nông thôn mới.
Điều này có được là nhờ sự nỗ lực của chính quyền địa phương cũng như sự đồng lòng của người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Là xã vùng cao biên giới còn nhiều khó khăn.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới với xuất phát điểm thấp.
Nhưng với sự vào cuộc tích cực, hiệu quả của cả hệ thống chính trị và nhân dân.
Xã Tam Quang, huyện Tương Dương đã trở thành xã biên giới vùng cao đầu tiên của Nghệ An đạt chuẩn nông thôn mới.
Về đích trước 2 năm so với kế hoạch.
Trong 5 năm thực hiện phong trào xây dựng nông thôn mới, xã Tam Quang đã huy động gần 59 tỷ đồng.
Trong đó, nhân dân đóng góp 16 tỷ đồng để xây dựng các công trình hạ tầng thiết yếu.
Đồng thời, người dân được hỗ trợ, tạo điều kiện vay gần 90 tỷ đồng phát triển các ngành nghề.
Mô hình kinh tế, hình thành những mô hình cây con hiệu quả, mở hướng mới trong phát triển kinh tế cho bà con.
Nhờ đó, tỷ lệ hộ nghèo của xã giảm nhanh.
Thời gian tới, xã cần tích cực triển khai các giải pháp để phát triển ngành nghề.
Tạo sinh kế bền vững cho người dân, giữ vững an ninh trật tự xã hội, nhất là khu vực biên giới.